Liên quan đến vụ việc phi giao vào xe ô tô đang chạy trên đường.
Nguyễn Văn Cử thuộc phường Bồ Đề, quận Long Biên, Hà Nội.
Công an quận Long Biên đã tiến hành triệu tập người đàn ông có hành vi này.
Tại cơ quan công an, người này đã thừa nhận hành vi của mình.
Đồng thời cơ quan công an xác định vụ việc xảy ra không phải là do mâu thuẫn.
Mà là do người này đã sử dụng rượu bia nên có hành vi không đúng.
Trước đó vào ngày 27 tháng 8, trên mạng xã hội xuất hiện clip người đàn ông cởi trần.
Dừng xe giữa đường, phi dao cắm vào kính ô tô đang di chuyển.
Sau khi có hành động nguy hiểm trên, người đàn ông đã phóng xe máy bỏ đi.